Cổng thông tin điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
Tự chủ đại học, nâng cao chất lượng đào tạo vào ngày hôm nay chín tháng 9.
Các diễn giả tại tọa đàm đều cho rằng trong thời gian tới, các trường tự chủ là tất yếu.
Nhiều cơ sở đào tạo mở ra các ngành đào tạo đáp ứng yêu cầu các trường.
Tuy nhiên các trường đều cần có cơ chế chính sách để thực hiện.
Nói đến tình trạng nhiều trường ồ ạt mở các ngành mới không liên quan đến chuyên ngành đào tạo.
Các diễn giả đều khẳng định, vấn đề không phải là mở bao nhiêu ngành.
Mà là chất lượng đào tạo của ngành đến đâu.
Hiện tại Việt Nam vẫn thiếu chuyên gia giỏi, thiếu nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thừa người không đủ kiến thức, kỹ năng để đảm nhận công việc.
Bên cạnh đó, nếu trường nào cũng mở được ngành mà chất lượng không hơn.
Chắc chắn sẽ nhanh chóng bị cạnh tranh và không vượt lên được.
Mở ngành phù hợp với chiến lược về phân khúc chất lượng của trường mới là điều quan trọng.